Đã hơn 8 năm nay kể từ khi cầu Đắc Pam bị lũ cuốn trôi, gần 140 hộ dân rẻ chiêng làng Lau Mưng và Đắc Búc, xã Đắc Lô, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum trở thành ốc đảo.
Nguy hiểm nhất là vào mùa mưa, nước suối lớn nhưng hàng ngày, các em học sinh tiểu học và trung học cơ sở vẫn phải băng qua suối đi học.
Hàng ngày, người dân làng Long Mưng và Đắc Búc đều phải vượt qua con suối này để đến khu sản xuất hay có việc ra khỏi làng.
Vì đây là con đường độc đạo kết nối người dân trong xóm với bên ngoài.
Hơn 8 năm phải lội suối, người dân Lao Mưng đã nhiều lần kiến nghị lên cấp trên để được bắc lại cầu nhưng chưa được đáp ứng.
Địa phương đã kiến nghị nhiều lần các cái cuộc tiếp xúc cử tri, rồi các cái cuộc làm việc của huyện với tỉnh và trung ương về thì cũng có cái ý kiến đề xuất về cây cầu.
Tuy nhiên cho đến hiện nay thì cũng chưa có cái cơ quan chức năng trả lời, nên là việc khó khăn của địa phương cũng vẫn đang gánh chịu.
Nguy hiểm nhất là vào mùa mưa, nước suối lớn, nhưng hàng ngày vẫn có hơn 30 em học sinh tiểu học và trung học cơ sở phải băng qua suối đi học.
Khi cháu đi học thì cháu phải qua suối, ướt hết quần áo rồi mang đi quần áo trong cặp, rồi khi đi qua suối xong rồi rửa sạch tay chân rồi mặc áo, mặc lại quần áo mới để đi học.
Cháu mong muốn được có cầu và đỡ ướt đỡ.
Và đỡ nguy hiểm. Mà gặp cái suối nước to nguy hiểm thì nhà trường là phải gọi điện về cho phụ huynh, rồi gọi điện về cho thôn trưởng rồi ở dưới cái xóm đó thì yêu cầu các em không được đi qua suối, rất nguy hiểm.
Nên là buộc nhà trường phải cho các em nghỉ học, khi nào nước rút thì các em mới quay lại trường để đi học.
Theo thống kê toàn tỉnh Kon Tum hiện có gần 300 cầu dân sinh.
Trong đó phần lớn là cầu treo, cầu tạm nối các thôn, làng với các trung tâm cụm xã bị hư hỏng nhưng chưa có kinh phí để sửa chữa.
Đây là một thách thức rất lớn đối với tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn như Kon Tum trong việc bảo đảm an toàn giao thông cho người dân vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số trong việc thực hiện mục tiêu công tác dân tộc đến năm 2020 của chính phủ.